Tàu 935 thuộc vùng 2 Hải quân đã có mặt tại xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Để cấp hơn 200.000 lít nước ngọt miễn phí hỗ trợ cho nhân dân hạn mặn trong vùng.
Như vậy tính đến thời điểm này thì quân chủng hải quân đang có 3 tàu là tàu 935, 936 và 937.
Liên tục chở và cấp được 14 chuyến với gần 5 triệu lít nước ngọt cùng nhiều dụng cụ chữ nước.
Và hàng ngàn bình nước lọc tinh khiết hỗ trợ nhân dân vùng hạn mặn ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời tổ chức phát tờ rơi, cấp khẩu trang miễn phí cho nhân dân phòng chống dịch COVID-19 ngay tại khu vực cấp nước.